Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thành lập thành phố Chí Linh thuộc tỉnh Hải Dương, đón nhận cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo nhiều tỉnh, thành phố trong khu vực.
Những năm qua, Chí Linh đã đạt được những kết quả ấn tượng và toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế tăng trưởng nhanh, đạt trên 9%, cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch theo hướng tích cực, thu ngân sách đạt hơn 1.000 tỷ đồng một năm.
Chí Linh là một trong hai đơn vị cấp huyện đầu tiên của tỉnh Hải Dương hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2017, 100% xã phường đạt chuẩn về y tế.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc đã công bố nghị quyết về thành lập thành phố Chí Linh thuộc tỉnh Hải Dương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trao nghị quyết cho các đồng chí lãnh đạo thành phố Chí Linh.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam trao cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ tặng thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.